Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tối ngày 27 tháng 8.
Thành ủy, Ubnd tp Hà Nội, Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội đã tổ chức chương trình.
Giao lưu nghệ thuật đặc biệt mang tên Theo Chân Bác.
Chương trình tái hiện hành trình ra đi từ làng sen, bồn ba khắp Nam Châu tìm đường cứu nước.
Cho đến khi người chia tay toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và bạn bè quốc tế để an nghỉ giấc ngủ ngàn thu.
Tới dự chương trình có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội. Theo chân Bác là cuộc hành trình bằng ngôn ngữ nghệ thuật, bắt đầu từ làng Sen, đi suốt 5 tháng người bôn ba khắp Nam Châu tìm đường cứu nước, đến những ngày cháo bẹ rau măng gian khổ nơi Việt Bắc và ngày Bác trở về gắn bó với thủ đô Hà Nội. Chương trình có sự kết hợp giữa thơ, nhạc và nghệ thuật sân khấu với nhiều ca khúc nổi tiếng như ca ngợi Hồ Chủ tịch, Đêm nghe hát đò đưa nhớ Bác, tiếng hát giữa.
Cùng với đó là câu chuyện giao lưu với nhà nghiên cứu đã giúp người xem hiểu thêm về đạo đức.
Phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặc biệt là giá trị trường tồn của bản di chúc.
Mà người đã để lại cho toàn Đảng, toàn dân ta.
Chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt Theo chân Bác là lời tri ân sâu sắc của toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân và thế hệ trẻ ngày nay đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là dịp để cán bộ nhân dân tự nhìn lại mình, đoàn kết góp sức xây dựng đất nước.
Ngày càng phát triển, dân chủ văn minh như Bác hằng mong muốn.